Nhân dịp về thăm và làm việc tại tỉnh Nghệ An, hôm nay Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác Trung ương.
Đã đến thăm mô hình phát triển kinh tế, tặng quà đối tượng chính sách và nói chuyện với nhân dân xã Nghĩa Đồng, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Đến thăm và nói chuyện với Đảng bộ và nhân dân xã Nghĩa Đồng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy.
Những đổi thay từng ngày của một xã miền núi nằm phía bắc huyện Tân Kỳ.
Từ tháng 11 năm 2014, xã Tân Kỳ đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế hàng năm của Nghĩa Đồng đạt từ 9 đến 11%.
Tổng giá trị sản xuất năm 2016 là 264 tỷ đồng.
Thu nhập bình quân của người dân Nghĩa Đồng năm 2016 đạt 28,3 triệu đồng một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo còn 2,7.
Dưới sự chỉ đạo của Trung ương mà trực tiếp là của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Và đặc biệt là của huyện, lãnh đạo huyện Tân Kỳ.
Và theo tôi thì cái quan trọng nhất đó là cái sự nỗ lực vươn lên.
Cái truyền thống cách mạng, cái truyền thống tự lực tự cường của đồng chí đồng bào bà con cô bác của xã nhà cũng như của huyện nhà.
Đã nỗ lực khắc phục khó khăn, vươn lên và làm giàu cho gia đình mình.
Và xây dựng quê hương đất nước ngày càng.
Giàu đẹp. Điều đó là hết sức trân trọng.
Nhân dịp này, đáp ứng đề nghị của Đảng bộ, chính quyền địa phương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thông báo tặng xã Nghĩa Đồng một công trình nhà ăn bán trú trường mầm non với quy mô 500 cháu.
Công trình sẽ được xây dựng và bàn giao cho xã Nghĩa Đồng theo hình thức chìa khóa trao tay.
Cũng tại huyện Tân Kỳ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới thăm mô hình chăn nuôi bò sữa hộ gia đình ngoài đồng.
Của gia đình ông Ngô Xuân Ngoạn, xóm 10 xã Nghĩa Đồng, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Đây là mô hình sản xuất nông nghiệp đang được người dân xã Nghĩa Đồng áp dụng nhằm tăng hiệu quả kinh tế của vùng đất.
Theo các cán bộ địa phương, nếu đơn thuần trồng ngô mỗi hectare cho thu nhập khoảng 30 triệu đồng một năm.
Nhưng áp dụng hình thức trang trại ngoài đồng hiện cho thu nhập đến 200 triệu đồng cho mỗi hectare.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm hỏi và tặng quà gia đình thương binh Hồ Văn Thọ.
Tại xã Nghĩa Đồng, huyện Tân Kỳ. Chủ tịch nước đến thăm và trồng cây lưu niệm tại khu di tích lịch sử quốc gia đường Hồ Chí Minh, Đông Trường Sơn, Tân Kỳ, Ngọc Linh, mốc km 0.